Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa tổ chức lễ ký kết dự án quản lý chất lượng môi trường không khí.
Có giá trị 120.000 euro được chính phủ Pháp tài trợ bằng nguồn vốn ODA không hoàn lại.
Trước đó, sáng mùng 5 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung đã có buổi tiếp.
Quốc vụ Khanh Phát triển và Pháp ngữ ông Andrei Valeny tại Hà Nội.
Trao đổi cụ thể về các vấn đề hợp tác, Quốc vụ khanh khẳng định các dự án nâng cao chất lượng không khí.
Giữa Pháp và Việt Nam có nền tảng vững chắc là thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu.
Mà hai nước cùng tham gia kể từ hội nghị COP 21.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bày tỏ mong muốn trên cương vị của mình.
Ông André Vallini sẽ trở thành cầu nối thúc đẩy các hợp tác giữa hai thủ đô cũng như giữa Pháp với Việt Nam.
Trong khuôn khổ buổi lễ, lễ ký kết hợp đồng dịch vụ tư vấn dự án hỗ trợ kỹ thuật nghiên cứu.
Đánh giá hiện trạng môi trường không khí trên địa bàn thành phố Hà Nội giữa Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Hiệp hội E Barif đã diễn ra.
Dự án được Đại sứ quán Pháp và Cơ quan Phát triển Pháp hỗ trợ nguồn kinh phí 120.000 euro.
Trích từ quỹ nghiên cứu và tăng cường năng lực của AFD.
Việc tiếp nhận nguồn vốn ODA không hoàn lại của AFD sẽ tạo điều kiện thực hiện ngay dự án này.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.